Nhiệt độ tại các tỉnh miền Bắc tăng cao và kéo dài nhiều ngày đã gây ảnh hưởng không nhỏ tới đời sống sinh hoạt của người dân.
Đặc biệt tại các tổ chốt phòng chống dịch trên biên giới của bộ đội biên phòng.
Tuy nhiên, bằng việc vận dụng nhiều cách làm sáng tạo.
Những người lính đã khắc phục khó khăn để duy trì hiệu quả công tác phòng chống dịch COVID-19.
Trước thời điểm nắng nóng kéo dài, những mái che như thế này được triển khai tại nhiều tổ chốt chống dịch của Bộ đội Biên phòng Lào Cai.
Vật liệu làm mái chống nóng chủ yếu là cây cối xung quanh các lều chốt.
Những cách làm vận dụng đã giúp bộ đội bảo vệ sức khỏe khi nhiệt độ tăng cao.
Chúng tôi cũng đã tính toán và tổ chức tiến hành dựng cột và căng lưới ở bên trên.
Đồng thời với việc căng lưới ở bên trên đó là tiến hành căng bạt ở một lớp ở bên trên cái mặt trên lán.
Và dùng các cái bề cát tông lót ở bên dưới lán.
Ý nghĩa của việc này đó chính là tạo ra nhiều các lớp.
Giữa các khối không khí khác nhau.
Điều đó là làm khuếch tán được cái lượng không khí ánh mặt trời chiếu xuống.
Thì từ đó là khắc phục được cái cơn nóng qua cái đợt mùa hè.
Đây là một trong những cách làm để dự trữ nước mưa cho bộ đội sử dụng sau mỗi lần tuần tra.
Ở điểm chốt khác, bộ đội phải đi vài cây số đường đèo để tìm thêm nguồn nước sinh hoạt khi nắng nóng tăng cao.
Tuy vậy, những can nước này lại không thể sử dụng cho ăn uống hàng ngày của bộ đội.
Chỉ huy đơn vị đã chỉ đạo tất cả các lán trực trên biên giới các đồng chí.
Khắc phục bằng cách có thể chặt các cành lá cây để phủ lên trên mái lán.
Thứ hai, mở cửa trước, cửa sau để tạo thông thoáng.
Có luồng gió để anh em có thể ngồi trực quan sát.
Với thời tiết nắng nóng như vậy nhưng các đồng chí vẫn đảm bảo các ca trực.
Nhiệm vụ chốt trực tại các đường mòn lối mở sẽ còn kéo dài.
Bởi vậy, việc vận dụng linh hoạt các biện pháp tránh nắng nóng.
Sẽ giúp cho bộ đội biên phòng luôn bảo đảm sức khỏe.
Để duy trì nhiệm vụ phòng chống dịch bệnh trên tuyến biên giới.